Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dưới đây là thông tin rất nóng liên quan đến tình hình dịch bệnh trên cả nước mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Chuyển sang những tin tức khác liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 2 tuần triển khai quân đội hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo cục Tuyên huấn đánh giá tình hình dịch bệnh đã chuyển biến tích cực nhưng chưa toàn thắng để quân đội có thể rút quân.
Hơn 10.000 quân nhân thuộc các đơn vị của Bộ Quốc phòng đã trải qua 2 tuần chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là khoảng thời gian tp Hcm siết chặt giãn cách theo tinh thần ai ở đâu ở đó với kỳ vọng khống chế được dịch bệnh.
Theo Thiếu tướng Đỗ Thanh Phong, Phó Cục trưởng Cục Tuyên huấn, thành viên Ban chỉ đạo của Bộ Quốc phòng ở phía Nam.
Quân đội sẽ tiếp tục duy trì lực lượng ở tp hcm cho đến khi thành phố kiểm soát được dịch bệnh.
Lãnh đạo Cục Tuyên huấn cho biết trong những ngày tới, quân đội vẫn sẽ duy trì hoạt động của các tổ chốt, trạm xá lưu động như đã triển khai trong 2 tuần qua.
Mục tiêu đặt ra tại tp hcm như lời của Bộ trưởng Quốc phòng là không thắng không về.
Thiếu tướng Phong chia sẻ dù có phải kéo dài thời gian, khó khăn vất vả thì vẫn phải chiến đấu, bao giờ dập dịch xong thì mới hoàn thành nhiệm vụ.
Không thể nửa vời được, không có chuyện.
Sau 2 tuần là rút quân.
Với việc duy trì lực lượng hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh như thời gian qua, Thiếu tướng Đỗ Thanh Phong cho biết đã có những dấu hiệu gần kiểm soát được dịch bệnh.
Tuy nhiên, nếu nới giãn cách vào thời điểm này thì nguy cơ lây nhiễm sẽ quay trở lại.
Theo các nhà chuyên môn nhận định, cần thêm khoảng 1-2 tuần nữa để thấy kết quả chống dịch rõ ràng hơn.
Ông chia sẻ, thời gian tới 400 trạm y tế lưu động trên địa bàn tp hcm sẽ tiếp tục hoạt động nhằm chăm sóc sức khỏe cho F tại nhà.
Giảm tỷ lệ tử vong cho bệnh nhân và tăng tốc độ tiêm vaccine.
Bên cạnh việc duy trì lực lượng quân y tại khu dân cư, Bộ Quốc phòng cũng vừa khánh thành thêm Bệnh viện Dã chiến 5G.
Điều trị F nặng để giảm áp lực cho hệ thống bệnh viện trên địa bàn.
Trao đổi với báo chí về cơ chế phối hợp của lực lượng quân đội tại Thành phố Hồ Chí Minh, Đại tá Nguyễn Tuấn Bảo, Phó Chính ủy Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Quân đội vẫn chỉ giữ vai trò hỗ trợ và không làm thay vai trò của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Không có chuyện thành phố thiết quân luật hay quân quản như nhiều thông tin giả trước ngày 23 tháng 8.
Thời gian đầu do khó khăn của địa phương, quân đội đã tham gia đi chợ giúp dân.
Tuy nhiên, Thiếu tướng Đỗ Thanh Phong khẳng định hoạt động này đã giảm khi shipper tại tp hcm được hoạt động trở lại.
Trong khi chuyển giao vai trò đi chợ giúp dân cho đội ngũ shipper, quân đội vẫn giữ vai trò tiếp tế nhu yếu phẩm.
Túi an sinh cho người dân đang gặp khó khăn.
Các tổ vận chuyển túi an sinh đến người dân bằng xe đạp thổ vẫn sẽ được duy trì.
Hoạt động này đang được Tổng cục Hậu cần triển khai bài bản từ khâu thu gom, vận chuyển nhu yếu phẩm.
Ở các địa phương khác về tp hcm và phân phối đến từng nhà dân.
Theo Đại tá Phạm Văn Tuyến, Cục Phó Cục Vận tải, Tổng cục Hậu cần.
Chuỗi logistics này được thực hiện bằng tàu hỏa, xe tải cho đến từng chiếc xe đạp thổ.
Theo thống kê của Cục Vận tải, từ mùng 9 tháng 7 đến mùng 5 tháng 9, Bộ đội Vận tải đã sử dụng 1.556 chuyến xe.
Vận chuyển hơn 3.100 tấn hàng hóa cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Trong đó riêng nhu yếu phẩm là hơn 2.200 tấn, vật tư y tế là hơn 600 tấn.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, 100 tấn nông sản từ quân khu 9 và quân đoàn 3 được gửi về thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng 6 tháng 9, Bộ Quốc phòng vận chuyển thêm 80 tấn lương khô, thịt hộp vào tp hcm.
Dự kiến quân đội sẽ sản xuất 400 tấn lương khô và 40 tấn thịt hộp để hỗ trợ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến nhiệm vụ chốt trực, duy trì kỷ luật giãn cách tại tp hcm.
Thiếu tướng Đỗ Thanh Phong nhận định, việc bộ đội tham gia duy trì các tổ chốt là rất cần thiết.
Để hạn chế việc đi lại không đúng quy định của người dân.
Tuy nhiên, thời gian qua các lực lượng xét thấy việc chấp hành của người dân tp Hcm khá tự giác.
Không căng thẳng đến mức phải sử dụng trang bị, phương tiện để chấn áp.
Lãnh đạo Cục Tuyên huấn chia sẻ, các chiến sĩ luôn cố gắng tỏ ra thân thiện.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, nhưng ngược lại cũng rất cảnh giác, kiên quyết với những trường hợp vi phạm.
Tiếp đó thưa quý vị, con số này sẽ khiến cho quý vị rất bất ngờ.
Số lượng quân nhân tham gia chống dịch được tiết lộ trong lần này là rất lớn, lên đến 120.000 người.
Mới đây trong cuộc họp báo, theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức cho biết.
Bộ Quốc phòng đã điều động trên 120.000 cán bộ chiến sĩ và dân quân tự vệ hỗ trợ cho các tỉnh thành phía Nam chống dịch.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức, Cục trưởng Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị, Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết.
Trong số quân nhân tri viện, nhiều người có nhân thân qua đời, vợ con nhiễm bệnh nhưng không về được vì đang phải làm nhiệm vụ.
Nhiều quân y trong đó có những nữ bác sĩ hoàn cảnh khó khăn, còn nhỏ.
Nhưng khi hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ cho Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương đã tiếp tục xung phong lên đường chi viện Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh phía Nam.
Thời gian qua, hơn 600 tổ quân y được triển khai về các trạm y tế phường xã.
Bộ Quốc phòng cũng đã thành lập 11 bệnh viện dã chiến với quy mô khoảng 6.000 giường bệnh ở tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Hiện Bộ Quốc phòng chỉ đạo lực lượng duy trì khoảng 1.900 tổ chốt trên các tuyến biên giới, kiểm soát chặt chẽ xuất nhập cảnh.
Duy trì hàng nghìn tổ chốt trong nội địa làm.
Nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phục vụ cách ly tập trung khu phong tỏa.
Cùng với đó, Bộ tổ chức 8 kho bảo quản vaccine tại 7 quân khu và Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Đồng thời vận chuyển phân phối khoảng 112.000 tấn vaccine trên phạm vi cả nước.
Theo Thiếu tướng Đức, thời gian tới Bộ Quốc phòng sẽ tham gia chống dịch không chỉ tại địa bàn miền Nam.
Mà còn sẵn sàng triển khai ở tất cả các địa phương khác nếu như xảy ra tình huống dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ cho kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.